Sau nhiều lần tổ chức đấu giá 3.970 căn hộ tái định cư tại khu đô thị mới Thủ Thiêm nhưng không thành công.
Ubnd tp Hcm hiện đang tiến hành thẩm định giá khởi điểm để tổ chức đấu giá lại.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã chấp thuận phương án bán đấu giá ba lô đất có diện tích gần 46 m hai.
Trong đó có hai dự án tương đương 3.970 căn hộ tái định cư tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo phương án đã được chấp thuận, do các lô đất này có giá trị lớn.
Mục đích đấu giá không phải để ở mà để phục vụ kinh doanh bất động sản.
Nên người tham gia đấu giá phải là doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Đồng thời, khi đấu giá phải nộp trước 20% giá khởi điểm của giá trị quyền sử dụng đất và công trình xây dựng trên đất.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã nhiều lần đấu giá hai dự án tương đương 3.970 căn hộ tái định cư này.
Với mức giá khởi điểm là 8.800 tỷ, sau đó tăng lên 9.900 tỷ nhưng vẫn chưa thành công do chưa thống nhất được các phương án đấu giá.